Lao là một bệnh truyền nhiễm nguy hiểm và còn đáng sợ hơn khi dễ dàng lây lan ra cộng đồng.
Nếu bệnh nhân không được chữa trị đúng cách.
Nhân ngày Thế giới phòng chống lao ngày 24 tháng 3, trong diễn biến của dịch COVID-19.
Chủ đề của Ngày Thế giới phòng chống lao năm nay được chương trình chống lao quốc gia.
Bệnh viện Phổi Trung ương tổ chức hưởng ứng, đó là biến hiểm họa COVID-19.
Thành cơ hội để Việt Nam chấm dứt bệnh lao vào năm hai nghìn ba mươi.
Mặc dù bệnh lao có thể chữa khỏi, nước ta cũng rất chú trọng đẩy mạnh các trang thiết bị tiên tiến.
Để điều trị bệnh lao. Tuy nhiên, tỷ lệ bệnh nhân được phát hiện và báo cáo mới chỉ đạt được 57.
Có nghĩa là còn tới 43% số bệnh nhân chưa được phát hiện và báo cáo trong cộng đồng.
Trong bối cảnh cả nước đang chung tay chống dịch và dù còn khó khăn thách thức.
Nhưng đây cũng là cơ hội để tiến trình chấm dứt bệnh lao sẽ đến sớm hơn với Việt Nam.
Khi dư luận cũng quan tâm đến bệnh lao như với Covid-19.
Bệnh dịch Covid-19 thì đất nước ta đã đạt được rất nhiều thành tựu.
Đó là chúng ta đã huy động cả hệ thống chính trị với sự cam kết rất quyết liệt. Đây là một cái cơ hội rất thuận lợi để giúp đỡ cho cả hệ thống chính trị và người dân.
Ý thức được bệnh lao là một bệnh truyền nhiễm cũng lây qua đường hô hấp.
Nhưng mà diễn biến trường diễn hơn so với cả bệnh Covid.
Và chúng ta cần phải tập trung quyết liệt giống như là tập trung phòng chống dịch Covid-19 vào trong lao.
Thứ nhất là làm thế nào phát hiện được thật nhiều, thật sớm tất cả các thể lao.
Cái nhánh thứ hai là chúng ta phải lại là phải làm sớm hơn nữa.
Tức là trường hợp mà.
Chỉ là nhiễm lao thôi.
Nhiễm lao mà chưa phải là bệnh lao.
Mà đó là những cái lao tiềm ẩn chúng tôi có đề ra trong cái chiến lược mới.
Cũng như là trở thành một cái chương trình hành động quốc gia đến năm 2030.
Đó là một cam kết, hai đột phá và ba vận động.
Hiện nay, chương trình chống lao quốc gia đã điều trị hơn 100.000 bệnh nhân mỗi năm.
Để mọi người bệnh có thể được phát hiện và điều trị kịp thời.
Cần có sự vào cuộc của các cấp.
Các ngành và đặc biệt là của cả cộng đồng, không kỳ thị mặc cảm mà chủ động tham gia phát hiện bệnh.